Từ 15 giờ chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã có quyết định về việc điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, xăng RON 92 tăng 303 đồng một lít, xăng E5 tăng 283 đồng một lít, dầu diesel 0.05 S tăng 225 đồng một lít, dầu hỏa tăng 326 đồng một lít.
Đây là lần tăng giá xăng thứ ba trong năm 2017 với tổng mức tăng khoảng 1.150 đồng một lít.
Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Giá xăng RON 92 sẽ không cao hơn mức 17.366 đồng một lít, xăng E5 không cao hơn 17.154 đồng một lít, dầu diesel 0,05S không cao hơn.

Theo Liên Bộ, nguyên nhân giá xăng dầu trong nước tăng là do giá xăng dầu thế giới tăng so với nửa đầu tháng 5 năm.